Tại cuộc họp báo thường kỳ, UBND tỉnh Lào Cai cho biết Thủy điện Sử Pán 1 thuộc Công ty Cổ phần Công nghiệp Việt Long.
Đã mở toàn bộ 4 cửa xả lũ vào ngày 24 tháng 6 mà không hề thông báo.
Đây là tác nhân chính gây ra trận lũ ống tại xã Bản Hồ, huyện Sapa.
Theo Sở Công Thương Lào Cai, Thủy điện Sử Bán 1 đã không tuân thủ quy trình vận hành xả lũ hồ đập của Bộ Công Thương.
Cũng như các phương án phòng chống lũ lụt vùng hạ du đập do Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai phê duyệt.
Đơn vị này đã tiến hành xả lũ toàn bộ 4 cửa xả khiến người dân không kịp trở tay.
Công ty cổ phần Công nghiệp Việt Long đã nhận trách nhiệm với lý do nhà máy mới đi vào vận hành.
Nên chưa có nhiều kinh nghiệm xử lý lũ lớn. Doanh nghiệp sẽ phối hợp với các ngành chức năng đền bù cho người dân theo quy định.